Biết được một trường hợp làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản không đúng quy định, Cường đã xúi người bán kiện rồi yêu cầu hủy hợp đồng mua bán.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Thạnh và công chức địa chính xã bị huyện xử lý kỷ luật.
Đồng thời chính quyền địa phương sau đó khắc phục hậu quả bằng cách yêu cầu người mua làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản cho bên bán.
Lúc này Cường tác động bên bán không chịu ký nhận lại đất.
Cùng với đó, Cường liên tục làm đơn tố cáo cán bộ địa chính và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Bình Thạnh lên các cơ quan cấp trên, đồng thời gửi cho hai người này để uy hiếp.
Đến ngày mười tháng 7, Cường gọi điện để đe dọa muốn rút đơn và bên bán ký nhận lại đất thì cán bộ địa chính xã phải chi 2 tỷ đồng.
Do không có tiền, người bị hại hứa đưa trước cho Cường 500 triệu đồng, số còn lại thanh toán vào tháng 7.
Lúc đang đưa thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Công an huyện Đức Trọng đã bắt giữ Nguyễn Tự Cường về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vợ của Cường cũng bị tạm giữ để phục vụ điều tra, xác minh khi cáo buộc liên quan vụ án.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm xác lập chuyên án đấu tranh bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự phối hợp của công an một số tỉnh thành.
Mới đây, Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa đấu tranh triệt phá một nhóm tội phạm lừa đảo hoạt động liên tỉnh.
Điểm đáng chú ý là nhóm tội phạm này hoạt động với thủ đoạn hết sức tinh vi và liều lĩnh khi dùng vàng giả để lừa chính những chủ tiệm vàng.
Bằng cách nào mà các đối tượng có thể qua mặt được các chủ tiệm vàng, vốn là những người có nhiều kinh nghiệm và hiểu biết nhất định về vàng để chiếm đoạt được số tiền lớn?
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Tiệm vàng Kim Vi ở phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh.
Đã hơn 2 năm trôi qua, nhưng chị Nguyễn Thị Thanh Vi, chủ tiệm vàng này.
Vẫn không thể quên trường hợp mình bị một nhóm đối tượng dùng sợi dây chuyền bằng vàng giả để cầm cố 45 triệu đồng.
21 thì hai đối tượng là đến cầm vàng, họ đến là ngày đầu tiên thì họ thế, thì chị mới thấy là nó là cái ký hiệu của nó là thật, thì chị mới thế. Thì lần sau, ngày sau nó chuột lại thì chị nghĩ đó là cũng vậy, lần sau nó chuột thì chị lại thế lại tiếp. Một tuần sau nó không chuột thì chị tự nhiên chị nghi á, xong chị mới thử đó là giả.
Dùng vàng thật rồi phân công các đối tượng khác nhau nhiều lần đến các tiệm vàng cầm cố, sau đó chuộc lại ngay trong ngày nhằm tạo lòng tin.
Và khi đã có được lòng tin, đối tượng sẽ dùng vàng giả để cầm cố hoặc bán luôn.
Với thủ đoạn này, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 4 năm 2021, một nhóm đối tượng đã thực hiện chót lọt 3 vụ lừa đảo tại 3 tiệm vàng lớn ở thành phố Cam Ranh.
Chiếm đoạt hơn 220 triệu đồng.
Trước khi mà các đối tượng này thực hiện cái hành vi lừa đảo mình, các đối tượng này đã thuê các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn huyện Phú Tân để mà lưu trú.
Để mà có cái thời gian để mà thực hiện, để chuẩn bị, để đi mà khảo sát các cái tiệm vàng này, để kiểm tra các cái tiệm vàng này họ có là kỹ càng trong quá trình mà mua bán và cầm thế vàng hay không.
Qua các cái vụ này thì các đối tượng này đã.
Đã phát hiện được cái sơ hở của các cái tiệm vàng đó là cái công tác về kiểm tra, về công tác mua bán và cầm thế vàng là lỏng lẻo.
Nên các đối tượng để mà trực tiếp đến mà cầm thế và bán cái số vàng giả để chuẩn bị từ trước.
Công an thành phố Cam Ranh đã thu thập và sàng lọc rất nhiều thông tin, qua đó dựng lên được chân dung của nhóm đối tượng.
Đầu tháng 7 vừa qua, Công an thành phố Cam Ranh đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây án.
Bước đầu, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng có hộ khẩu thường trú.
Thành phố Hà Nội và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn dùng vàng giả để lừa đảo các tiệm vàng đã diễn ra ở nhiều địa phương trong nước.
Vì thế trong hoạt động kinh doanh, các cơ sở kinh doanh vàng bạc cần hết sức cẩn trọng, kiểm tra kỹ hàng hóa trước khi thực hiện các giao dịch.
Liên quan đến vụ việc tàng trữ và vận chuyển 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Trí Thanh.
Trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó vào khoảng 2 giờ khuya ngày 4 tháng 7, qua công tác trinh sát và nguồn tin báo của người dân.
Lực lượng công an bắt quả tang Thanh đang tàng trữ, vận chuyển 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và khai nhận đã vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Cho một người đàn ông.
Từ huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về giao cho một người phụ nữ ở huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Khi về đến huyện Mang Thít, Thanh đậu xe để chờ người đến nhận hàng thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang.
Thưa quý vị, báo cáo từ Ngân hàng Nhà nước cho biết việc điều chỉnh giảm 4 lần lãi suất điều hành.
Với mức giảm 0,5 đến 2,0% một năm đã giúp hạ nhiệt lãi suất tiết kiệm.
Cũng như là cho vay. Theo đó.
Thì tính đến cuối tháng 6 năm 2023, lãi suất tiền gửi và cho vay bình quân của các giao dịch phát sinh mới.
Bằng Việt Nam đồng của các ngân hàng thương mại giảm khoảng 1,0% một năm so với cuối năm hai nghìn.
Các ngân hàng thương mại đã chủ động điều chỉnh và triển khai các chương trình cũng như gói tín dụng ưu đãi.
Để giảm lãi suất cho vay với mức giảm khoảng 0,5 đến 3% một năm tùy với đối tượng khách hàng là các khoản vay mới.
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh giảm liên tục 4 lần các mức lãi suất điều hành với mức giảm 0,5 đến 2.
Và ngay sau đó, các tổ chức tín dụng cũng đưa ra nhiều gói cho vay lãi suất thấp.
Theo số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước, lãi suất cho vay phát sinh mới bình quân đã giảm về 8,6% một năm.
Tức là giảm 1,3% một năm so với cuối năm ngoái.
Ngoài giảm lãi cho các khoản vay mới, một số ngân hàng cũng đang cố gắng cân đối để giảm lãi suất cho các khoản vay hiện hữu.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, đơn vị vừa ban hành chỉ thị tăng cường đảm bảo an toàn hoạt động bay.
Trong đó yêu cầu các đơn vị liên quan tổ chức họp, đánh giá thực hiện điều hành bay, đề xuất các giải pháp khắc phục và sớm báo cáo tình hình.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam chỉ đạo các đơn vị cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay.
Nhất là cơ sở điều hành bay tăng cường đảm bảo an toàn trong.

Kíp trực để đảm bảo các kiểm soát viên không lưu có trình độ, kinh nghiệm phù hợp trong mỗi ca trực.
Đồng thời quán triệt kiểm soát viên không tăng cường chú ý trong việc nghe tổ lái nhắc lại nội dung huấn luyện.
Kiểm soát không lưu cũng như quan sát, theo dõi chặt chẽ tàu bay trong các giai đoạn tiếp cận hạ cánh, xả đà, lăn, lấy đà, cất cánh.
Để kịp thời thông báo cho tổ lái khi phát hiện các bất thường.
Doanh nghiệp phải định kỳ nghe ghi âm hoặc trực tiếp đánh giá kiểm soát viên không lưu và ca trực về quy trình hiệp đồng.
Điều hành bay việc tuân thủ thuật ngữ tiêu chuẩn, cấp, nghe, nhắc lại, phát hiện và kịp thời sửa lại huấn lệnh kiểm soát không lưu khi cần thiết.
Giám sát thực hiện huấn luyện kiểm soát không lưu.
Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu tổ chức thống kê các trường hợp tổ lái không tuân thủ nghiêm huấn luyện kiểm soát không lưu.
Những ngày này thì người dân và du khách khi đi ngang qua cung đường ven sông Bạch Đằng của thành phố Đà Nẵng.
Cảm thấy choáng ngợp trước ánh sáng lung linh, huyền ảo được sắp xếp theo chủ đề mang phong cách Nhật Bản.
Địa điểm này lý tưởng để tham quan cũng như chụp ảnh trong những ngày mà du khách đến với Đà Nẵng nghỉ hè.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ lễ hội Việt Nam Nhật Bản 2023 với chủ đề của sự kiện là.
Cùng nắm chặt tay nhau hướng tới tương lai vươn tầm thế giới.
Không gian trang trí ánh sáng nghệ thuật được thực hiện tại Đà Nẵng với hệ thống chiếu sáng quy mô lớn với 500.000 đèn led.
Trình bày theo ba chủ đề: đường vòng hoa anh đào, vườn hoa anh đào Nhật Bản và hồ hoa sen Việt Nam.
Như bạn cũng đã thấy thì là những cái bóng đèn nhỏ nhỏ này, mỗi bóng đèn nó tượng trưng cho mỗi con người Việt Nam và Nhật Bản.
Thì tất cả nó hòa quyện vào nhau, cũng giống như là người Việt Nam và người Nhật Bản 50 năm qua đã cùng nhau.
Hỗ trợ lẫn nhau để tạo thành một cái kỷ niệm thiết lập mối quan hệ.
Hữu nghị của Việt Nam và Nhật Bản. Thì với cái thông điệp đó thì tôi muốn không chỉ là kỷ niệm 50 năm mà hướng tới kỷ niệm 100 năm.
Thì là mối quan hệ đó nó sẽ càng được thắt chặt và bền bỉ hơn nữa.
Không gian ánh sáng nghệ thuật này sẽ đưa đến cho người dân và du khách một trải nghiệm mới.
Cảm nhận ý nghĩa mối quan hệ hợp tác hữu nghị, tin cậy, tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và cùng có lợi giữa hai đất nước Việt Nam và Nhật Bản.
Từ đó mỗi người sẽ có thêm những ý tưởng và hành động để góp phần làm sâu sắc thêm tình hữu nghị.
Hợp tác giữa hai nước cũng như giữa Đà Nẵng và các địa phương Nhật Bản.
Lần đầu tiên thì khi mà tụi em được trải nghiệm một cái lễ hội ánh sáng rất là đẹp như này.
Và tụi em biết là đây là kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Và đặc biệt là đối với người dân Đà Nẵng thì em cảm thấy rất là tự hào và em cảm thấy rất là vui.
Không gian ánh sáng nghệ thuật được lắp đặt và trình chiếu tại công viên bờ Tây Cầu Rồng.
Đã thu hút đông đảo người dân và du khách lưu lại những khoảnh khắc đẹp.
Những bóng đèn này được bật từ 18 h 30 đến 22 h, bắt đầu từ ngày 12 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản.
Chỉ đạo các sàn giao dịch bất động sản thực hiện đúng quy định ban hành.
Theo đó, các doanh nghiệp cần chấp hành nghiêm quy định về điều kiện thành lập sàn.
Nghĩa vụ của doanh nghiệp kinh doanh, thực hiện đúng quy định công khai thông tin về bất động sản.
Có trách nhiệm kiểm tra hồ sơ pháp lý của bất động sản trước khi đưa vào kinh doanh.
Nếu đủ điều kiện giao dịch mới được giới thiệu cho khách hàng.
Chịu trách nhiệm trước khách hàng và trước pháp luật về thông tin đã cung cấp.
Đặc biệt, các hoạt động dịch vụ của sàn phải được thực hiện thông qua hợp đồng.
Bên cạnh đó, các sàn phải có ít nhất hai người có chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản còn thời hạn.
Nhằm đẩy mạnh công tác giải ngân vốn đầu tư công tháng 7 năm 2023 và các tháng cuối năm.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Chịu trách nhiệm theo dõi đôn đốc 134 dự án.
Cụ thể, đối với dự án vệ sinh môi trường tp Hcm giai đoạn 2.
Và dự án Tham Lương, Bến Cát, Rạch.
Nước lên, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Ban Hạ tầng đô thị chủ trì.
Phối hợp với các sở, ngành liên quan tập trung rà soát.
Quyết liệt giải quyết các vướng mắc, khó khăn trong triển khai dự án.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án và đảm bảo tỷ lệ giải ngân đầu tư công.
Các dự án liên quan đến vành đai 3.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải khẩn trương chủ trì.
Phối hợp với sở ngành tra soát chi phí thực hiện thực tế của dự án.
Giá heo hơi ở các tỉnh miền Nam trong ngày 15 tháng 7.
Tiếp tục biến động có xu hướng tăng cao.
Đưa giá trần khu vực này lần đầu tiên sau nhiều tháng tăng lên 63.000 đồng một kg.
Giá heo hơi tại các tỉnh miền Nam ngày 15 tháng 7.
Đã đồng loạt tăng khoảng 1.000 đồng tại Đồng Tháp, Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Lên từ 61 đến 63 ngàn đồng một kg.
Hiện Đồng Tháp và Sóc Trăng là địa phương có giá heo hơi cao nhất Nam Bộ.
Ngược lại, Hậu Giang và Bến Tre ghi nhận giá heo giảm 1.000 đồng.
Xuống còn 60 đồng một kg.
Tại Vĩnh Long, giá heo hơi 58.000 đồng một kg, thấp nhất cả nước.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương như Tiền Giang, An Giang, Kiên Giang, Trà Vinh.
Có giá 59 đồng một kg.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, lượng heo về chợ giá heo mạnh.
Các chợ đầu mối từ 75 đến 78 ngàn đồng một kg.
Sở Y tế tp Hcm vừa có tờ trình khẩn gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Báo cáo nhu cầu vaccine tiêm chủng mở rộng trên địa bàn.
Để sử dụng trong năm 2023 và 6 tháng đầu năm 2024.
Sở Y tế tp hcm đã giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp HCDC.
Rà soát nhu cầu vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tại thành phố theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trên cơ sở đó, Sở Y tế sẽ đề xuất số lượng vaccine dự trù.
Sử dụng trong năm 2023 và 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Nhu cầu về các loại vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Có 12 loại, gồm lao, viêm gan B, bại liệt uống, bại liệt viêm.
Vaccine 5 trong 1, sởi, viêm não Nhật Bản, uống ván.
Với tổng số hơn 1,7 triệu liều.
Các loại vaccine cần nhiều nhất là bại liệt uống, gần 250 liều.
Lao là 191 liều và vaccine 5 trong 1 với 184.500 liều.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong 21 tỉnh thành có mức sinh thấp nhất cả nước.
Tiến trình già hóa dân số nhanh.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh phát động chiến dịch nâng cao chất lượng dân số.
Đây là lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chiến dịch này.
Chiến dịch có 3 hoạt động, bao gồm truyền thông lồng ghép.
Cung cấp dịch vụ nâng cao chất lượng dân số.
Tại vùng có mức sinh thấp năm 2023.
Tư vấn, khám kiểm tra sức khỏe trước khi kết hôn cho các cặp nam, nữ chuẩn bị kết hôn.
Và khám sàng lọc trước sinh cho các bà mẹ mang thai.
Khám và chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Hiện tại, tổng tỷ suất sinh của thành phố Hồ Chí Minh hiện đang ở mức rất thấp.
So với mức sinh thay thế của cả nước.
Với hệ thống đường hầm có tổng chiều dài hàng trăm km.
Cùng đầy đủ các công trình như một thành phố khép kín dưới lòng đất.
Địa đạo Củ Chi, Việt Nam.
Đã lọt vào danh sách 21 đường hầm kỳ thú nhất thế giới do CNN bình chọn.
Được miêu tả là thành phố ngầm dưới lòng đất.
Địa đạo Củ Chi với hệ thống đường hầm có tổng chiều dài 250 km.
Bên trong địa đạo là đầy đủ các công trình như chiến hào.
Kho cất giấu lương thực, bếp ăn, giếng nước, phòng ở, phòng làm việc.
Bệnh xá, liên hoàn như mạng nhện.
Đã biến địa đạo Củ Chi thành một trong 6 công trình nhân tạo đặc biệt nhất thế giới.
Cũng là một trong 7 điểm đến kỳ lạ nhất ở khu vực Đông Nam Á.
Đây là công trình được sử dụng làm căn cứ của cách mạng trong chiến tranh Việt Nam.
Đồng thời cũng được dùng làm nơi ở và kho chứa vũ khí.
Hiện nay, công trình độc đáo này trở thành địa điểm tham quan nổi tiếng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, hấp dẫn khách tham quan trong và ngoài nước.
Từ đầu năm tới nay, tiền gửi của người dân vọt tăng lên tới 6,33 triệu tỷ đồng.
Mức cao nhất từ trước tới nay.
Trái ngược với lượng tiền gửi đẩy lên.
Thì tiền cho vay của các ngân hàng đang nhỏ giọt.
Với dấu ấn tăng trưởng tín dụng ở mức đáy 10 năm qua.
Số liệu của Ngân hàng Nhà nước cho thấy, đến cuối tháng 4 năm 2024.
Tiền gửi của người dân vào hệ thống ngân hàng đạt 6,33 triệu tỷ đồng.
Tăng 7,96% so với cuối năm 2022.
Đây là mức cao nhất kể từ trước tới nay.
6 tháng đầu năm 2023, dù lãi suất huy động đã trải qua 4 lần giảm.
Theo lãi suất điều hành hạ, nhưng tiền gửi dân cư vào ngân hàng.
Vẫn tăng đều. Hiện tại thì em có gửi tiết kiệm đang là 24 tháng, lãi suất 7.9. Bản thân em là một người rất là thích tính an toàn thì em lại chọn gửi.
Tiết kiệm bởi vì em cảm thấy an tâm hơn đối với tiền nhàn rỗi của mình và nó chắc chắn hơn với mình trong tương lai. Tuy nhiên, tính đến cuối tháng 6, tín dụng mới chỉ tăng 4,03%.
Con số này thấp hơn nhiều so với mức tăng 9,4% của cùng kỳ năm ngoái.
Theo ước tính sơ bộ.
Đây là mức tăng trưởng tín dụng thấp nhất trong 10 năm.
Điều này cho thấy sức hấp thụ vốn của cộng đồng doanh nghiệp sụt giảm mạnh. Thị trường ảm đạm quá, nên doanh nghiệp không muốn vay. Tại vì vay không biết cái nguồn vốn vay đó mình đem về mình có thể chuyển hóa ra thị trường được hay không và có lãi để đem về trả lãi vay hay không. Cái chuyện này là doanh nghiệp đang ngại, và chính cái thị trường ảm đạm như thế này khiến cho doanh nghiệp ngại vay vốn. Mặc dù lãi suất cho vay hiện nay đang có xu hướng giảm dần, nhưng mà.
Tại vì vay không biết để làm gì. Với những doanh nghiệp có nhu cầu vay thì lại khó đáp ứng được điều kiện vay vốn của ngân hàng.
Như không có tài sản đảm bảo, dòng tiền không ổn định, lợi nhuận liên tục 3 năm không đạt.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần ra quân xử lý, nhưng quảng cáo trái phép đang là vấn nạn.
Ở các đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và nhiều nơi khác.
Công an tp hcm sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng liên quan.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đây là hai trong số hàng trăm đối tượng sống bằng nghề dán quảng cáo.
Trên cột điện từ nhà dân.
Sau nhiều ngày theo dõi, công an phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Mới có thể bắt quả tang và xử lý.
Tuy nhiên với hành vi này, hai đối tượng chỉ có thể bị xứ phạt hành chính.
Và buộc tháo dỡ các nơi để dán quảng cáo sai quy định.
Mới nhất là gần 70 chiếc ghế đá trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Bị xịt sơn quảng cáo các trang web cờ bạc, cá độ bóng đá.
Có thể nói, đây là giọt nước tràn ly khiến nhiều người dân vô cùng bức xúc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những tờ quảng cáo rao vặt.
Được dán chi chít ở khắp hang cùng ngõ hẻm.
Từ rao vặt dịch vụ thuê nhà, bán đất, thông hút hầm cầu.
Cho đến vay tài chính tính dụng đen.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã không ít lần ra quân.
Dẹp nạn quảng cáo trái phép, nhưng hành vi này vẫn tái diễn.
Trước thực trạng này, Ban chỉ đạo 138 đã tổ chức gần 300 đợt ra quân.
Huy động hơn 27 người tham gia bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Bên cạnh đó, công an thành phố cũng khởi tố 7 vụ, 35 bị can.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
4 vụ 18 bị can cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua hơn một tháng triển khai thực hiện, lực lượng chức năng đã xử phạt.
Vi phạm hành chính là 43 trường hợp dán quảng cáo trái phép.
Từ thông tin trên tờ rơi quảng cáo thì công an các đơn vị địa phương.
Đã lên danh sách là 367 số điện thoại liên quan đến cho vay tài chính.
Và gần 50 đối tượng nghi vấn hoạt động cho vay tín dụng đen để xác minh.
Để ngăn chặn việc tái phạm dán quảng cáo sai quy.
Các cơ quan chức năng cần tăng cường các biện pháp xử lý đối tượng vi phạm.
Một cách nghiêm khắc và nghiên cứu đề xuất nâng cao mức xử phạt hành chính.
Bên cạnh việc áp dụng xứ phạt, những đối tượng dán quảng cáo trái phép.
Cần bị buộc phải khắc phục hậu quả bằng việc gỡ bỏ các biểu ngữ sơn xịt.
Dán vẽ trái phép, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền luật quảng cáo.
và những nếp sống văn minh đến cộng đồng và doanh nghiệp.
Nhằm ngăn chặn và đẩy lùi kịp thời các hành vi vi phạm.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây xin được khép lại.
Hẹn gặp lại quý vị vào 16h30 phút hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.